Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa vừa cho biết đã bố trí sắp xếp để sẵn sàng tiếp nhận 10.000 công dân cách ly 14 ngày theo quy định.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh bố trí vị trí cách ly bảo đảm xa khu dân cư, có đầy đủ các trang thiết bị cần thiết trong sinh hoạt.
Sàng lọc, theo dõi diễn biến về sức khỏe công dân, phun khử trùng theo quy định, dự trữ và kiểm soát chặt chẽ nguồn lương thực, thực phẩm tiêu thụ hàng ngày.